Chỉ trong 2 tuần vừa qua, cả nước đã xảy ra hơn 100 vụ cháy rừng.
Riêng ở khu vực miền Trung và Nam Trung Bộ vào thời gian cao điểm.
Có ngày xảy ra 17 vụ cháy rừng, làm 400 hectare rừng bị thiêu rụi hoàn toàn.
Tham gia chữa cháy rừng có nhiều lực lượng, trong đó quân đội đóng vai trò chủ chốt.
Tại quân khu 4, hơn 15.000 lượt cán bộ, chiến sĩ và hơn 200 phương tiện đã được điều động tham gia chữa cháy rừng.
Hôm nay khi rừng đã bình yên, những người lính trở về với nhiệm vụ huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Nhưng vẫn còn y nguyên những cảm xúc, những câu chuyện trong những ngày chiến đấu với giặc lửa.
Chúng tôi ai cũng hết nước, khăn thì khô, ai cũng rất mệt mỏi, nhưng lúc ấy là có một nhóm thanh niên tình nguyện mang nước lên cho chúng tôi. Anh em chúng tôi chế mỗi người một ngụm. Lúc ấy nhưng chúng tôi thêm được sức mạnh để tiếp tục vào dập cháy. Đến sáng thì chúng tôi đã dập xong được ngọn lửa. Những bữa ăn vội trên rừng của bộ đội để tiếp thêm sức chiến đấu với giặc lửa.
Nhiều ngày liên tục trong rừng cháy, nhiều chiến sĩ đã không kịp ăn, không ngủ, không kịp tắm.
Đến thở trong lửa đỏ cũng thật khó khăn.
Lửa dữ dội và tàn khốc nhưng không thể chiến thắng được ý chí của con người.
Mặc dù là được sự giúp đỡ của bà con nhân dân đã đưa chúng tôi là cơm nước, bánh mì.
Nhưng mà chúng tôi cũng không biết là mình ăn mấy giờ.
Và chúng tôi gặp nước ở đâu chúng tôi uống đó.
Và có những lúc chúng tôi đang ăn thì thấy lửa bùng phát trở lại.
Chúng tôi lại thả cơm và nước đó chúng tôi lại tiếp tục vào dập lửa.
Đến gần lửa thì nó cũng nóng.
Hầu như là không chịu được.
Thì tôi còn nhớ là tôi còn day chân tôi còn dầm lên các cái than nó còn đỏ là nóng là để vào dập phía trong.
Nhưng nóng quá mà cái nó bốc lên tận chân.
Nhưng chúng tôi không quản ngại, vẫn lao vào tiếp tục dập.
Nhiều chiến sĩ đã gần như kiệt sức trong quá trình chữa cháy rừng.
Nhưng tinh thần chiến đấu vẫn luôn dâng cao.
Khi cháy rừng, khi thiên tai bão lũ.
Có lệnh là những chiến sĩ lại sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ.